Do ảnh hưởng của cơn bão số 1, biển động, thực hiện lệnh cấm tàu của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Cho nên việc cung ứng hàng hóa từ đất liền cho huyện đảo Cô Tô cũng phải tạm dừng.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã chỉ đạo cho các tiểu thương không được tăng giá các mặt hàng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng đã lên phương án để đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.
và du khách trên đảo trong trường hợp cơn bão này có những diễn biến phức tạp hơn.
Giá 1 kg thịt thăn là 100.000 đồng trên 1 kg, bắp cải là 15.000 đồng trên 1 kg, thịt gà ta là 180.000 đồng trên 1 kg.
Theo như đánh giá của người tiêu dùng cũng như các tiểu thương đang buôn bán trên đảo Cô Tô.
Thì giá như vậy là không tăng so với trước khi có bão.
À, chị ơi, như này thì cái giá thịt lợn, thịt thăn này thì bao tiền một kg ạ? Thịt thăn á, thịt thăn sấn hay là thăn nạc không? Than sấn thì cũng bán bằng mông 100.000. Vậy so với ngày thường thì hôm nay bão lũ thì tình hình giá cả có gì thay đổi không ạ?
Không, chẳng có gì thay đổi cả, vẫn cứ thế thôi.
Chúng tôi quản lý thị trường là tuyệt đối không được nâng giá.
Cho dù là bão gió nhưng mà có thể nói đến giờ phút này thì cái lượng lương thực thực phẩm.
Để phục vụ cho du khách và phục vụ cho nhân dân vẫn đảm bảo.
Bên cạnh đó thì để đảm bảo cho mùa mưa bão thì chúng tôi có cái dự trữ từ lương thực thực phẩm.
Cũng như động viên nhân dân để tiếp tục tăng cường sản xuất và cam kết.
Là khi mà đưa ra chợ bán thì không tăng.
Tại huyện đảo Cô Tô vẫn còn 546 khách đang ở lại đảo tránh bão.
Chính quyền huyện và các nhà hàng khách sạn trên đảo vẫn cố gắng nỗ lực đảm bảo an toàn.
Và phục vụ du khách chu đáo trong việc ăn nghỉ, chú trọng đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trong điều kiện thời tiết hiện nay, thực phẩm không thể vận chuyển từ đất liền ra.
Ngư dân không khai thác đánh bắt được, do vậy sẽ xảy ra vấn đề khan hiếm thực phẩm.
Vì vậy, ngoài việc giảm giá phòng, Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô chỉ đạo các nhà hàng khách sạn.
Sử dụng nguồn thực phẩm dự trữ đảm bảo phân phối và phục vụ du khách.
Về phía khách sạn thì là khách sạn đã tổ chức là ủng hộ cho khách là 50% về giá phòng.
Để cái ngày ảnh hưởng của bão lưu trú lại qua đêm.
Thế nhưng mà do điều kiện khách quá đông để đón đoàn khác vào.
Cũng yêu cầu khách là tạo điều kiện cho khách sạn để tập trung dồn thêm phòng vào.
Ủng hộ cho khách là dồn phòng ở tập trung một phòng, ví dụ quá tải lên đến 4, 5 đến 6 người.
Để đón cái loạt khách khác vào để tập trung.
Hiện tại bây giờ trong khách sạn là đang tạm trú cho bốn.
71 khách. Bọn chị đáng nhẽ là về chiều ngày hôm qua, thế nhưng mà sáng hôm qua đã thấy chủ nhà ở đây.
Người ta thông báo là phải ở lại thì là không về được.
Thì bọn chị ở lại thì khách chủ nhà cũng nói là bọn em sẽ giảm giá phòng.
Và sẽ tạo điều kiện ăn ở cho bọn chị.
Đấy, chị thấy là nói chung là tinh thần mọi người là rất là ủng hộ, giúp đỡ.
Là hôm qua bọn chị là làm chủ cái nhà nghỉ đấy luôn, tự nấu tự ăn.
Bây giờ cũng thế.
Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô đã có sự chuẩn bị chu đáo từ trước.
Vì vậy đã đảm bảo an toàn cho người và của.
Cũng như ổn định giá, đảm bảo lương thực thực phẩm cho người dân.
Và du khách đang tránh bão trên đảo.